hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đồng Tháp 92, Kiên Giang 89, Ninh Thuận 65, Tiền Giang 53, Hậu Giang 51, Sóc Trăng 49.
Ngày 20 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 25.056 ca tại Vĩnh Phúc.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hà Nội giảm 2.006 ca.
Nghệ An giảm 1.766 ca, Hải Dương giảm 1.214 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 3.502 ca, Bắc Giang tăng 358 ca và Vĩnh Long tăng 216 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 164.328 ca trên một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 7.958.048 ca nhiễm.
Đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 80.561 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 7 950 382 ca, trong đó 4 100 211 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1.170.170 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 582.747 ca, Bình Dương 359.557 ca, Nghệ An 345.848 ca, Hải Dương 314.225 ca.
Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 111.635 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là bốn một trăm linh ba hai mươi tám ca
số bệnh nhân nặng đang điều trị
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.968 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.291 ca, thở oxy dòng cao HFNC 278 ca, thở máy không xâm lấn 113 ca, thở máy xâm lấn 281 ca, ECMO 5 ca.
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 19 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 20 tháng 3, ghi nhận 63 ca tử vong tại Gia Lai 7 ca trong 2 ngày, Hà Nội 4, An Giang 3, Đắk Lắk.
3, Đồng Nai 3, Kiên Giang 3, Phú Thọ 3, Trà Vinh 3, Bắc Giang 2, Bạc Liêu 2, Bình Dương 2 ca trong 2 ngày, Bình Phước 2, Đồng Tháp 2, Hòa Bình 2, Lạng Sơn 2, Nam Định 2, Quảng Ninh 2, Sóc Trăng 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Bến Tre, Bình Định, Cà Mau, Cần Thơ, Cao Bằng, Hà Tĩnh, Khánh Hòa, Lâm Đồng, Ninh Bình, Tây Ninh, Thái Nguyên và Vĩnh Long mỗi tỉnh có 1 ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua là 71 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.880 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ
24 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư các nước ASEAN.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, theo nghị quyết về chương trình phòng chống dịch COVID-19 mới được ban hành.
Mục tiêu đặt ra là bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Tại nghị quyết số 25 NQCP phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2000.
Chính phủ giao cho Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện đầy đủ, đồng bộ các quy định, phương châm, phương pháp phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, triển khai hiệu quả hơn nữa chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc.
Mùa xuân năm 2022, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chịu trách nhiệm về việc tiêm chậm vaccine trên địa bàn.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan địa phương khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định quy định chi tiết.
Một số điều của Nghị quyết số 12/2021 UBTV QH15 ngày 30 tháng 12 năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc cho phép thực hiện một số cơ chế chính sách trong lĩnh vực y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trình Chính phủ xem xét ban hành.
Trong tháng 3 năm 2022, khẩn trương tiếp nhận vaccine, chỉ đạo thực hiện tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Khẩn trương xây dựng kịch bản ứng phó dịch bệnh, ra soát, kịp thời hỗ trợ chi viện cho các địa phương.
Có số ca nặng tăng nhanh, cập nhật, hoàn chỉnh các biện pháp về y tế đối với người bệnh sau điều trị covid mười chín.
Ngày 17 tháng 3, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký ban hành nghị quyết số 38 NQCP về chương trình phòng chống dịch COVID-19. Chương trình được thực
Trong thời gian 2 năm 2022 đến 2023, trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm 2024.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Chương trình hướng đến mục tiêu bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 đến hết quý 1 năm 2021.
Hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân từ 12 đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến lịch tiêm chủng.
Trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm, bảo đảm đủ vaccine và hoàn thành tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở, tăng cường đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế.
Có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Tăng cường chất lượng cấp cứu và hồi sức tích cực, các cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Tất cả các đối tượng dễ bị tổn thương như người cao tuổi, người có bệnh nền, người khuyết tật, phụ nữ mang thai.
Người không nơi nương tựa, trẻ em mồ côi, đồng bào dân tộc thiểu số, nhóm lao động di cư ở các thành thị.
Đều được bảo đảm tiếp cận các dịch vụ y tế.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh vẫn đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Số ca mắc tiếp tục tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố, chủ yếu do biến thể BA2 của biến chủng Omicron.
Làm lây lan nhanh hơn, tuy nhiên ít tăng số ca nặng hơn.
Do tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc, đặc biệt là đã có sự chăm sóc đối tượng nguy cơ cao.
Nên tỷ lệ tử vong trên số ca mắc phạm vi toàn quốc giảm sâu.
Người khỏi bệnh vẫn có khả năng tái nhiễm, do vậy cần phải tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi ba.
Triển khai các biện pháp ưu tiên quản lý bảo vệ nhóm đối tượng nguy cơ cao, tăng cường năng lực cách ly.
Chăm sóc điều trị quản lý người mắc covid mười chín tại nhà, nhất là thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Cộng vaccine, cộng thuốc điều trị, cộng công nghệ, cộng đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác.
Là rất quan trọng trong việc kiểm soát ca lây nhiễm, hạn chế bệnh tăng nặng, tử vong.
Việt Nam đã trải qua hơn một năm thực hiện công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 với hơn 200 triệu liều.
Được tiêm thành công, thế nhưng vẫn còn đâu đó những tin đồn sai lệch về tác dụng của các loại vaccine hiện hành.
Và trên thế giới cũng không ngoại lệ.
Mới đây, một nhóm nghiên cứu đã lên tiếng bác bỏ thông tin cho rằng.
Vaccine COVID-19 làm tăng nguy cơ mắc các bệnh thần kinh.
Kết luận này được đưa ra sau khi nhóm nghiên cứu tiến hành xem xét và đánh giá tình trạng của hơn 8 triệu người.
Đã tiêm ít nhất một liều vaccine ngừa COVID-19 của các hãng AstraZeneca, Pfizer-BioNTech, Moderna hoặc Johnson Johnson.
Nghiên cứu trên cũng bao gồm 738.870 người chưa tiêm vaccine có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Cũng như những dữ liệu cũ hơn về 14,3 triệu người dân số nói chung.
Nhằm đánh giá cơ bản về tình hình các bệnh lý thần kinh trước đại dịch.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét bốn bệnh lý rối loạn thần kinh liên quan đến hệ miễn dịch.
Kết quả cho thấy ba bệnh lý gồm liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Viêm não và tủy sống và hội chứng.
Viêm đa dây thần kinh cấp tính không phổ biến hơn những người tiêm vaccine ngừa COVID-19 so với dân số nói chung.
Trong khi đó, số người mắc viêm tủy ngang quá ít để phân tích.
Chưa đầy 5 ca trong số 8,3 triệu người đã tiêm vaccine.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu phát hiện tỷ lệ mắc bệnh liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên.
Viêm não và tủy sống và hội chứng Guillain-Barré gia tăng ở những người đã khỏi COVID-19.
Do đó, các nhà nghiên cứu cho rằng cần nghiên cứu sâu hơn về tác động lâu dài của vaccine.
Và nhiễm virus SARS-CoV-2 và tác động của vaccine đối với các nhóm tuổi khác nhau.
Ngoài ra, các nhà nghiên cứu khẳng định vaccine ngừa COVID-19 dường như không phải là nguyên nhân chính.
Gây ra các bệnh lý liên quan đến thần kinh.
Toàn bộ nghiên cứu đã được đăng tải trên tạp chí chuyên ngành The BMJ.
Dịch Covid-19 khiến nhiều hoạt động kinh doanh rơi vào tình trạng đóng băng, tắc nghẽn.
Trong số đó, nghiêm trọng nhất có thể kể đến hàng loạt xe tải nông sản Việt Nam.
Vẫn đang ùn ứ trên cửa khẩu sang Trung Quốc.
Điệp khúc này đã đến hẹn lại lên từ đầu năm đến nay, đòi hỏi sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương.
Và doanh nghiệp để giải quyết bài toán này.
Trong tuần qua, phía Trung Quốc thông báo tạm dừng thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tại cửa khẩu quốc tế hữu nghị Việt Nam, hữu nghị quan Trung Quốc.
Do phát hiện ca nhiễm COVID-19 và hiện vẫn chưa thông báo thời gian khôi phục lại hoạt động thông quan.
Dẫn đến tình trạng gần 1.000 xe đang chờ để xuất hàng hóa.
Theo ông Phan Văn Chinh, Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương.
Nguyên nhân là do phía Trung Quốc đang thực hiện chính sách Zero Covid để kiểm soát chặt dịch bệnh lây lan.
Liên bộ ngành đã đưa ra nhiều giải pháp để tháo gỡ, nhưng chưa triệt để, mặc dù cũng đã có tín hiệu tích cực.
Bà Đoàn Thu Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Dự kiến đến ngày 20 tháng 4, tỉnh này sẽ tiếp nhận lên tới 2.000 xe và tiếp tục gia tăng khi các địa phương vào chính vụ thu hoạch.
Trong khi tiêu thụ nội địa chưa được nhiều, thì cơ bản các doanh nghiệp bao tiêu vẫn chuyển lên cửa khẩu, gây ùn ứ hàng hóa.
Tỉnh đã chủ trương tập trung các giải pháp hạn chế tiếp xúc.
Nhưng năng lực thông quan chưa được cải thiện, vì vậy tình trạng ùn tắc vẫn sẽ tiếp diễn.
Qua tìm hiểu, hàng hóa ùn ứ tại các cửa khẩu đường bộ với Trung Quốc chủ yếu là nông sản, thủy sản.
Nếu thời gian thông quan lâu, các mặt hàng này sẽ bị hỏng, đổ bỏ, không còn khả năng tiêu thụ, gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, để giải bài toán ung ứ cửa khẩu hiện nay.
Cần có những giải pháp căn cơ và lộ trình thực hiện rõ ràng.
Ông Trần Thanh Hải, Phó Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho rằng.
Để khai thác được thị trường Trung Quốc, doanh nghiệp cần phải chuyển sang xuất khẩu chính ngạch.
Dù sẽ mất thời gian công sức, nhưng là cách làm bền vững và lâu dài.
Bên cạnh đó, các bộ ngành và cộng đồng doanh nghiệp, các địa phương cần chủ động phối hợp thống nhất.
Về việc xác định chính ngạch hay tiểu ngạch không chỉ nằm ở phương thức giao hàng.
Mà còn ở quy trình sản xuất, phương thức bán hàng với sự tham gia quyết liệt của người đứng đầu.
Giải pháp cấp bách là đẩy mạnh đàm phán với Trung Quốc để mở rộng danh sách hàng hóa nông sản.
Được nhập khẩu chính ngạch vì nhiều mặt hàng nông sản đang chỉ đi qua cửa khẩu phụ.
Ngoài ra, các địa phương cần phải giảm tải cho cửa khẩu thông qua xây dựng hệ thống trung tâm logistics.
Trong nội địa nhằm tăng cường kho mát, kho lạnh bảo quản, sơ chế nông sản trước khi xuất khẩu.
Thông quan hàng hóa, đảm bảo hàng sau khi thông quan, chỉ việc niêm phong, xuất qua biên giới.
Giảm bớt quy trình thủ tục thông quan tại cửa khẩu.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn Lê Minh Hoan, việc chuyển từ xuất khẩu tiểu ngạch.
Sang chính ngạch là cuộc cách mạng cần có sự kiên trì, sẵn lòng và sẵn sàng của cả hệ thống sản xuất thương mại.
Do đó, phải có lộ trình để tổ chức lại sản xuất, thị trường, ngành hàng và cả hiệp hội ngành hàng.
Bộ trưởng Lê Minh Hoan cho biết, phải tổ chức lại ngành hàng, tổ chức lại từ khâu sản xuất đến thị trường.
Thông qua hệ thống hạ tầng logistics. Bộ đã ký trình Thủ tướng về chủ trương đồng ý cho tỉnh Quảng Ninh.
Là tỉnh đầu tiên trở thành trung tâm kết nối nông sản xuất khẩu do tỉnh Quảng Ninh quản lý.
Doanh nghiệp tư nhân xã hội hóa đầu tư, sau đó sẽ là tỉnh Lạng Sơn.
Tại trung tâm này, phía Trung Quốc có thể đưa bộ phận thông quan kiểm dịch sang.
Nếu có trường hợp ùn ứ, chúng ta đóng gói sơ chế, tạm trữ được một thời gian để tránh nông sản nằm ở container.
Hạn chế rủi ro.
Khi xảy ra dịch bệnh thì đó là vùng xanh để chứng minh nông sản bảo đảm tiêu chuẩn quy định phòng dịch.
Thưa quý vị, mặc dù tình trạng ùn tắc cửa khẩu diễn ra liên miên như điệp khúc đến hẹn lại lên.
Hiện nay phần nhiều là bởi dịch Covid-19, song nguyên nhân sâu xa của nó lại nằm ở cách tổ chức, quy trình sản xuất và thông quan hàng hóa.
Đã đến lúc Việt Nam cần xem xét và thay đổi lại những bất cập này để hàng hóa nông sản thủy sản không còn phải nằm chờ hàng tháng ở cửa khẩu, đối diện với nguy cơ hỏng thiêu và gây thiệt hại lớn.
Chúng tôi xin được chuyển sang những tin tức quốc tế.
Hàn Quốc mới đây đã nới lỏng các quy định giãn cách xã hội nhờ khả năng kiểm soát tốt tỷ lệ ca nặng và tử vong.
Tuy nhiên, giới chức nước này vẫn chưa làm rõ được xu hướng giảm ca nhiễm mới, lo ngại số ca mắc có thể tăng trở lại.
Hàn Quốc ghi nhận ngày thứ hai liên tiếp có số ca mắc mới giảm xuống dưới 400.000 ca.
Nhưng giới chức y tế nước này vẫn lo ngại số ca mắc có thể tăng trở lại khi nới lỏng các quy định giãn cách xã hội.
Sáng 20 tháng 3, Hàn Quốc thông báo ghi nhận 334.708 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc mới tại nước này lên 9.373.646 ca.
Như vậy, số ca mắc mới đã giảm so với mức 381.454 ca ghi nhận một ngày trước đó.
Và cũng đã giảm mạnh so với kỷ lục.
621.281 ca ghi nhận vào ngày 17 tháng 3.
Hiện giới chức Hàn Quốc chưa thể chắc chắn số ca mắc mới đã bắt đầu xu hướng giảm hay chưa.
Vì thông thường trong thời gian cuối tuần, số lượng xét nghiệm được thực hiện cũng ít hơn.
Trong khi đó, tổng số ca tử vong cũng tăng 327 ca, lên mức 12.428 ca, tỷ lệ tử vong là 0,.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Người đứng đầu đặc khu hành chính Lâm Trịnh Nguyệt Nga thông báo.
Kế hoạch đánh giá lại các biện pháp hạn chế.
Để ngăn chặn dịch bệnh tại vùng lãnh thổ này.
Theo đó, các quyết định mới liên quan đến các biện pháp hạn chế.
Sẽ được đưa ra sau khi chính quyền tiến hành đánh giá trong ngày 21 tháng 3.
Hồng Kông vẫn tuân thủ chiến lược không Covid của chính quyền trung ương Bắc Kinh.
Với các biện pháp hạn chế và quy định phòng dịch chặt chẽ.
Để nhanh chóng dập tắt các đợt bùng phát dịch trong cộng đồng.
Hiện Hồng Kông vẫn cấm các chuyến bay từ chính quốc gia.
Yêu cầu người đến cách ly tối đa 2 tuần trong khách sạn.
Thành phố cũng cấm tụ tập hơn hai người, đóng cửa.
Các địa điểm công cộng bao gồm cả bãi biển và sân chơi.
Yêu cầu đeo khẩu trang bắt buộc và dừng các lớp học trực tiếp.
Ngày 19 tháng 3, vùng lãnh thổ này ghi nhận 16.597 ca mắc mới, thấp nhất trong 3 tuần.
Làn sóng dịch bệnh nghiêm trọng nhất từ trước đến nay tại vùng lãnh thổ này.
Đã gây ra hậu quả nặng nề tại các nhà dưỡng lão và làm gián đoạn hoạt động ở nhiều khu vực.
Trong những tuần gần đây, các đường phố trung tâm tài chính châu Á.
Cũng không còn hoạt động nhộn nhịp, các nhà hàng và quán bar đóng cửa hoặc rất vắng khách.
Nhiều hoạt động kinh doanh bị tạm dừng khiến cho giới chủ doanh nghiệp nóng lòng được khôi phục hoạt động.
Trong khi đó, tại Trung Quốc đại lục, Ủy ban Y tế Quốc gia thông báo.
Ghi nhận 1.656 ca mắc mới do lây nhiễm trong nước, giảm so với mức 2.157 ca ghi nhận một ngày trước đó.
Tỉnh Cát Lâm vẫn là địa phương ghi nhận nhiều ca mắc nhất với 1.191 ca.
Hiện Trung Quốc đại lục vẫn ghi nhận tổng cộng 130.199 ca mắc.
Trong đó có 4.638 ca tử vong.
Ngày 19 tháng 3, Trung Quốc đại lục thông báo hai ca tử vong đầu tiên vì Covid-19.
Sau hơn một năm không ghi nhận thêm ca nào.
Nhờ việc kết hợp giữa chính sách kiểm soát biên giới chặt chẽ.
Cách ly trong thời gian dài và phong tỏa có trọng điểm.
Trung Quốc, quốc gia ghi nhận các trường hợp đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2 trên thế giới.
Đã kiểm soát tương đối tốt dịch bệnh.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh.
Đang đặt ra những thách thức lớn đối với nước này.
Từ chỗ chỉ ghi nhận dưới 100 ca mắc mới mỗi ngày.
Thì trong những tuần gần đây, con số này đã tăng nhanh chóng.
Vọt lên hàng nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Nhà chức trách Trung Quốc đã phải phong tỏa các thành phố.
Trong đó có trung tâm công nghệ Thâm Quyến, nơi sinh sống của 17,5 triệu người.
Quý vị thân mến, chúng tôi đã từng đưa tin biến thể lai Delta Crohn.
Được giới khoa học cho là không đáng lo ngại và có thể ứng phó nhờ vaccine.
Tuy nhiên, việc nó xuất hiện bên cạnh một biến thể phụ nguy hiểm là Omicron tàng hình.
Đã đặt câu hỏi về một giai đoạn mới của cuộc chiến chống dịch bệnh trên toàn cầu.
Khi chúng bị cho là yếu tố thúc đẩy tình trạng như Hàn Quốc.
Ghi nhận số ca nhiễm mới COVID-19 cao kỷ lục. Châu Phi có số ca mới tăng tới 14.
Delta Crohn và Omicron tàng hình là hai biến thể phụ mới của virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19 đang nổi lên và gây nhiều lo ngại.
Liệu đây có phải là dấu hiệu cho một giai đoạn mới của cuộc chiến chống dịch bệnh?
Đã kéo sang năm thứ ba trên toàn cầu.
Tờ Independent của Anh.
Ngày 19 tháng 3 đã so sánh về hai loại biến thể phụ này.
Và sự hiện diện của chúng ở thời điểm hiện tại.
Theo báo Independent, những hy vọng rằng đại dịch Covid-19 đang đến hồi kết.
Đã bị dội một gáo nước lạnh với những thống kê mới nhất.
Số ca mắc mới tại Anh tiếp tục tăng.
Trung Quốc đại lục phải chứng kiến làn sóng dịch bệnh mới nghiêm trọng.
Hàn Quốc ghi nhận số ca mới cao kỷ lục.
Châu Phi có số ca mới tăng tới 14.
Những biến thể phụ mới xuất hiện như Omicron tàng hình.
Bị cho là yếu tố thúc đẩy tình trạng trên.
Delta Crohn là gì?
Như tên gọi, đây là một biến thể kết hợp với những yếu tố của cả biến thể Delta.
Lẫn biến thể Omicron.
Nó được cho là hình thành từ một bệnh nhân nhiễm cả hai biến thể Delta.
Lẫn Omicron cùng một lúc.
Biến thể lai này được phát hiện tại một số vùng của Pháp.
Và dường như bắt đầu lây nhiễm rộng hơn từ đầu tháng 1.
Khoảng 30 ca nhiễm Delta Crohn được phát hiện ở Anh.
Biến thể này được chính thức ghi nhận như một biến thể mới.
Sau khi kết quả giải trình tự gen đầy đủ của nó.
Được Viện Pasteur ở Paris gửi tới Gisette.
Bản đồ cập nhật kết quả giải trình tự gen SARS-CoV-2.
Được các nhà khoa học trên toàn cầu cập nhật liên tục.
Bản đồ này được các nhà khoa học tại quốc gia cùng tham khảo.
Theo sát sự biến đổi của SARS-CoV-2.
Mức độ nguy hiểm của biến thể này vẫn đang được nghiên cứu đánh giá.
Các nhà phân tích cho rằng, về cơ bản, nó giống như Delta.
Nhưng nó có protein gai của Omicron, bộ phận mà virus bám vào tế bào con người.
Có những lo ngại lớn về Delta Crohn.
Nếu nó kết hợp giữa độc lực cao của Delta.
Với khả năng lây nhiễm nhanh của Omicron.
Tuy nhiên, do hệ miễn dịch con người đang ngày càng tăng.
Đối với cả hai loại biến thể này.
Giới khoa học sơ bộ đánh giá cho đến giờ.
Delta Cron chưa phải là mối đe dọa nghiêm trọng như vậy.
Omicron tàng hình là gì?
So với Delta Cron, Omicron tàng hình nổi bật hơn vào lúc này.
Đây là một biến thể phụ của Omicron còn được biết đến là BA2.
Omicron là BA1.
Và lần đầu tiên được phát hiện ở Anh vào hồi tháng 12 năm ngoái.
Giới nghiên cứu đang cho rằng.
Đây là dòng virus corona lây lan nhất từ trước đến nay.
Một cựu chuyên gia dịch tễ học của Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định.
Chỉ số lây nhiễm cơ bản với BA2 là khoảng 12.
Nó tương đương với sởi, bệnh lây nhiễm nhất mà chúng ta từng biết.
Cho đến giờ, Omicron tàng hình được cho là chiếm tới hơn 1/2 tổng.
Số ca mới tại vùng England.
Trong khi cũng đã xuất hiện ở Đức, Trung Quốc và Ấn Độ.
Tại Đan Mạch.
Nó đã gây ra làn sóng lây nhiễm mạnh trong tháng 2 vừa qua.
Tuy nhiên cũng có tín hiệu lạc quan như ở Đan Mạch.
Số ca mới tăng vọt và hiện đang giảm dần.
Trong khi dữ liệu ban đầu cho thấy rằng.
Độc lực của Omicron tàng hình không mạnh hơn Omicron.
Và cũng nhạy cảm với vaccine.
Quy mô lây nhiễm.
Con số toàn cầu về Delta Crohn vẫn chưa được làm rõ.
Bước đầu mới xác định khoảng 30 ca tại Anh, khoảng 20 ca tại Mỹ.
Một số ca tại Pháp, nơi lần đầu tiên phát hiện biến thể phụ này.
Cũng như tại Hà Lan và Đan Mạch.
Với Omicron tàng hình, con số rõ ràng hơn.
Tại Anh, biến thể phụ này chiếm tới 57%
Trong 27.000 ca mới ghi nhận ở tuần cuối của tháng 2.
Tại Mỹ, Omicron tàng hình chiếm khoảng 23,1% tổng số ca.
Lan sóng dịch tại Trung Quốc đại lục.
Hồng Kông Trung Quốc và Hàn Quốc.
Được cho là do cả Omicron lẫn Omicron tàng hình.
Thưa quý vị, có thể cho đến giờ Delta Crohn không đáng quan ngại.
Song đó có thể là dấu hiệu của một cách tiến hóa khác biệt hơn của virus corona.
Nhằm sinh tồn lâu dài trong bối cảnh các loại vaccine đang phản công lại nó.
Về phần Omicron tàng hình, biến thể này vẫn còn gây ra nhiều khó khăn cho chúng ta.
Vì khả năng lây nhiễm mạnh và khó truy vết.
Do đó, chúng tôi tiếp tục khuyến cáo quý vị nên tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng bệnh.
Bởi chúng ta vẫn chưa thể lường hết được virus corona.
Còn có thể tiến hóa và gây bệnh nguy hiểm đến đâu.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.